Một nhóm đối tượng vừa bị công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra và làm rõ.
Về hành vi mua bán người và giữ người trái pháp luật.
Các đối tượng bị tạm giữ gồm Nguyễn Hoàng Dương, Phan Vĩ Thái, Châu Thanh Kiệt, Trịnh Quang Nam.
Riêng Võ Thị Diệu Em và Mai Tuấn Vĩ bị điều tra hai hành vi mua bán người và giữ người trái pháp luật.
Theo điều tra, để có tiền tiêu xài vào ngày 22 tháng 12 năm 2022.
Đối tượng Dương Phong nói Nguyễn Thị Thanh Thảo lên mạng xã hội đăng tin tuyển nhân viên làm việc.
Tại các quán karaoke với mức lương cao để rụ rỗ các bị hại.
Sau khi đọc tin tuyển người, một bạn nữ sinh năm 2006 trao đổi công việc và đồng ý đi làm.
Vào đêm ngày 22 tháng 12, các đối tượng làm giấy tờ giả cho bạn nữ trên.
Sau đó cả nhóm bán cho vợ chồng Võ Thị Diệu Em và Mai Tuấn Vĩ được số tiền 12 triệu đồng.
Vào ngày 23 và 24 tháng 12, Diệu Em ép người bị hại bán dâm cho khách.
Sau đó chở.
Người bị hại về nhà canh giữ, khóa cửa không cho đi ra ngoài.
Thấy công việc không giống như những lời tư vấn giới thiệu của các đối tượng nên người bị hại không đồng ý làm và xin về.
Thì Diệu Em đã yêu cầu gia đình bị hại phải đưa 12 triệu mới cho chuộc về.
Biết được sự việc, gia đình người bị hại đã đến cơ quan công an trình báo sự việc.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn